Sau 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán, ngày 2 tháng 2, tức ngày 6 tháng Giêng, công chức, viên chức và người lao động làm việc tại các cơ quan nhà nước trên địa bàn cả nước đã bước vào ngày làm việc đầu tiên của năm mới Đinh Dậu.
Ghi nhận của phóng viên về tình hình ngày làm việc đầu tiên tại Hà Nội.
Ngay từ sáng sớm, cán bộ công chức Ủy ban Nhân dân quận Long Biên, Hà Nội đã có mặt đông đủ và làm việc nghiêm túc dù số lượng người dân đến liên hệ công việc ít hơn so với ngày thường.
Theo nhiều người dân, trong ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết, công tác làm thủ tục hành chính diễn ra khá nhanh chóng và suôn sẻ. Ngày Tết này mà tôi đến đây làm việc này thấy là làm việc rất thuận lợi, tôi đến cái là được ngay, nhân chứng làm việc, tất cả các đồng chí làm việc rất tốt. Đến giờ này thì tôi thấy cũng là rất là tốt, phục vụ đến nơi đến chốn, không có cái gì cả, đáng phê phán cả. Chỉ biết.
Là cũng hoan nghênh và chúc tất cả cơ quan đầu năm mới là làm việc tận tụy vì dân. Tại Ủy ban Nhân dân phường Phương Liên, không khí làm việc ngày đầu năm cũng được đánh giá nghiêm túc, nề nếp.
Theo đại diện của phường, các cán bộ phường chỉ dành ra 15 phút đầu giờ để gặp mặt chúc mừng năm mới.
Sau đó tất cả mọi người lại quay về ngay với công việc, nhiệm vụ của mình với tinh thần trách nhiệm cao.
Của cán bộ công chức sau ngày nghỉ lễ Tết thì đều rất phấn khởi và bắt tay ngay vào các cái công việc và cái nhiệm vụ của mình của từng bộ phận. Các đồng chí cán bộ công chức cũng luôn xác định năm kỷ cương hành chính 2017 để làm sao mỗi một cán bộ công chức hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình và phục vụ người dân được tốt hơn.
Nhằm tạo sự đột phá trong củng cố kỷ cương hành chính, hướng tới nền hành chính hành động và phục vụ, nâng cao đạo đức, kỷ luật, kỷ cương công vụ, ý thức trách nhiệm, tinh thần phục vụ và thực hiện nếp sống văn hóa tại nơi công sở của đội ngũ cán bộ công chức viên chức toàn thành phố.
Thành phố Hà Nội đã chọn chủ đề công tác của năm 2017 là năm kỷ cương hành chính 2017.
Hầu hết tại các công sở trên địa bàn cả nước ngay từ đầu năm mới, đội ngũ cán bộ công chức viên chức đều làm việc với tinh thần khẩn trương, hăng say, nghiêm túc, đúng giờ và mọi công việc đều được tiến hành theo đúng quy trình, công khai và minh bạch.
Đây cũng chính là quyết tâm của các đơn vị trong dịp đầu năm mới.
Cùng với cả nước, tinh thần ấy đã được đội ngũ cán bộ công chức người lao động thủ đô thể hiện tích cực trong ngày hôm nay, ngày làm việc đầu tiên của năm Đinh Dậu 2017.
Đó cũng là dấu hiệu vui cho một năm thuận buồm xuôi gió của tiến trình cải cách thủ tục hành chính và quyết tâm thực hiện tốt mọi nhiệm vụ theo đúng chủ đề đề ra.